Chào mừng quý vị và các bạn theo dõi chương trình trên kênh Sức khỏe đời sống.
Chúc quý vị có một ngày mới tràn đầy năng lượng, làm việc thật hiệu quả.
Vừa rồi là phần tin chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay.
Còn ngay bây giờ, mời quý vị theo dõi thông tin chi tiết.
Mở đầu bản tin, chúng tôi sẽ gửi tới quý vị thông tin liên quan tới tình hình COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, Thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận số bệnh nhân mắc COVID-19 tử vong cao nhất kể từ ngày 4 tháng 10 tới nay.
Số bệnh nhân COVID-19 xuất viện tiếp tục thấp hơn số ca cần nhập viện điều trị.
Theo đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hồ Chí Minh vừa tổ chức buổi họp báo.
Cung cấp thông tin về tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Buổi họp báo diễn ra trong bối cảnh dịch COVID-19 tại thành phố có dấu hiệu phức tạp lại.
Sau quãng thời gian nới lỏng giãn cách xã hội.
Tại buổi họp, ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tp Hcm cho biết.
Trong 24 giờ qua, toàn địa bàn ghi nhận 1.492 trường hợp mắc mới.
Ngành y tế thành phố đang điều trị cho 13.681 bệnh nhân, trong đó 497 trường hợp là trẻ em dưới 16 tuổi.
Bệnh nhân nặng đang thở máy và 14 bệnh nhân cần can thiệp ECMO.
Trong ngày 5 tháng 12, Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục ghi nhận những dấu hiệu đáng lo ngại về tình hình dịch COVID-19.
Số bệnh nhân COVID-19 được xuất viện là 927 người, thấp hơn số bệnh nhân nhập viện là 958 người.
Ngoài ra, tp Hcm cũng ghi nhận 94 trường hợp mắc COVID-19 tử vong.
Đây là ngày có số bệnh nhân COVID-19 tử vong cao nhất tại tp hcm từ đầu tháng 10 tới nay.
Đối với công tác tiêm chủng, tính đến nay, tp hcm đã tiêm tổng cộng hơn 7,9 triệu mũi một vaccine covid mười chín.
Hơn 6,8 triệu người đã hoàn tất việc tiêm mũi 2.
Sáng cùng ngày, ông Dương Ánh Đức.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm đã ký văn bản khẩn về việc thông báo cấp độ dịch trên địa bàn tp Hcm.
Theo đó, toàn địa bàn vẫn đạt các tiêu chí của cấp độ 2 dịch COVID-19.
Tuy nhiên, Thành phố Hồ Chí Minh có 3 quận huyện tăng cấp độ dịch so với tuần liền kề trước đó là quận 4, 11, huyện Cần Giờ.
Quận Tân Phú là đơn vị duy nhất có cấp độ dịch giảm từ cấp độ 2 xuống cấp độ 1.
Tiếp tục với tình hình tiêm chủng COVID-19 tại tp hcm.
Vừa qua, Sở Y tế Tp hcm vừa có tờ trình Ủy ban nhân dân Tp hcm.
Về dự thảo kế hoạch tổ chức tiêm vaccine covid mười chín liều bổ sung và nhắc lại tại tp hcm.
Đối với liều bổ sung, tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên có tình trạng suy giảm miễn dịch.
Người cấy ghép tạng, ung thư, HIV đang sử dụng hoặc đã sử dụng thuốc ức chế miễn dịch trong vòng 6 tháng.
Đã được tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản ít nhất 28 ngày, ưu tiên người từ 50 tuổi trở lên.
Đối với liều nhắc lại, tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản hoặc liều bổ sung ít nhất 6 tháng.
Ưu tiên người có bệnh nền, người cần được chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế.
Người từ 50 tuổi trở lên, người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc, điều trị bệnh nhân COVID-19, nhân viên y tế, lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Thời gian tiêm bắt đầu từ ngày 10 tháng 12 năm 2021, tùy theo nguồn cung ứng vaccine, thực hiện theo lộ trình dự kiến như sau.
Tháng 12 năm 2021, tập trung tiêm cho người bệnh suy giảm miễn dịch đã tiêm đủ liều cơ bản ít nhất 28 ngày.
Tiêm cho người đã tiêm đủ liều cơ bản ít nhất 6 tháng.
Từ tháng 1 đến tháng 12 năm 2022, tiêm cho người đã tiêm đủ liều cơ bản ít nhất 6 tháng.
Theo thứ tự ưu tiên, tiếp tục tiêm cho người bệnh suy giảm miễn dịch đủ liều cơ bản ít nhất 28 ngày.
Đảm bảo bao phủ liều nhắc lại cho toàn bộ người dân từ 18 tuổi trở lên sinh sống trên địa bàn thành phố vào cuối năm 2022.
Đối tượng tiêm liều bổ sung, cơ sở y tế quản lý điều trị người bệnh có tình trạng suy giảm miễn dịch, lập danh sách đối tượng tiêm.
Dự trù nhu cầu vaccine và tổ chức tiêm theo hướng dẫn chuyên môn nếu đủ điều kiện.
Nếu không đủ điều kiện, hướng dẫn người bệnh về địa phương hoặc đến cơ sở tiêm chủng đã phối hợp trước để được tiêm vaccine đúng hạn.
Đối tượng tiêm liều nhắc lại, cơ sở y tế lập danh sách người bệnh thuộc nhóm ưu tiên tiêm liều nhắc lại.
Đang quản lý điều trị tại đơn vị và nhân viên y tế của đơn vị dự trù nhu cầu vaccine và tổ chức tiêm theo hướng nếu đủ điều kiện.
Nếu không đủ điều kiện, cơ sở y tế hướng dẫn người bệnh về địa phương hoặc đến cơ sở tiêm chủng đã phối hợp trước để được tiêm vaccine đúng hạn.
Đối với nhân viên y tế có thể phối hợp địa phương nơi cơ sở lưu trú để tổ chức tiêm.
Việc lập danh sách đối tượng tiêm vaccine COVID-19 thực hiện theo đúng hướng dẫn hiện hành, đảm bảo có thông tin cá nhân đầy đủ chính xác.
Thưa quý vị, trước sự lây lan của biến thể Omicron tới nhiều nước trên thế giới, Việt Nam cũng đang khẩn trương đưa ra những biện pháp ứng phó với biến thể mới này.
Theo đó, Thành phố Hồ Chí Minh đang nỗ lực kiểm soát, phát hiện sớm nhất trường hợp nhiễm biến chủng Omicron.
Bác sĩ Nguyễn Hồng Tâm, phó giám đốc điều hành.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC cho biết biến chủng Omicron đang là vấn đề nóng bỏng nhất hiện nay.
Đây là chủng ncov quá mới, đáng lo ngại bởi tỷ lệ lây lan gấp 5 lần biến chủng cũ.
Tuy nhiên, HCDC chưa thể thông tin được về độc lực, tính chất kháng vaccine của biến chủng này.
Ngành y tế thành phố cũng có kế hoạch ứng phó để phát hiện ngăn ngừa biến chủng xâm nhập.
Theo ông Tâm, hiện nay Việt Nam chưa phát hiện biến chủng này.
Do đó, giải pháp đầu tiên là ngăn chặn từ biên giới.
Nguồn xuất nhập cảnh qua tiểu ngạch và chính ngạch.
Với trường hợp nhập cảnh chính ngạch hàng không.
Người đã tiêm đủ liều vaccine được cách ly tập trung 7 ngày.
Nếu âm tính thì cách ly tại nhà tiếp 7 ngày.
Người nhập cảnh qua đường hàng hải cũng tương tự.
Hoặc họ có thể cách ly ngay tại tàu.
HCDC cũng phối hợp Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm.
Để giải trình tự gen tất cả mẫu bệnh phẩm của người nhập cảnh dương tính.
Đến nay, qua các giải trình tự gen.
Tp hcm chưa phát hiện trường hợp nhiễm biến chủng Omicron.
Theo ông Tâm, giải pháp thứ hai là ngành y tế cũng sẵn sàng ứng phó.
Trong từng cấp độ dịch, phù hợp diễn biến dịch có thể lây lan nhanh.
Nhất là tăng cường lực lượng cho trạm y tế, trạm y tế lưu động.
Hiện nay, lực lượng quân y tăng cường trạm y tế lưu động.
Cũng là giải pháp ứng phó tình hình F tăng nhanh.
Do chủng cũ và kể cả chủng mới.
Bất kể chủng virus nào.
Việc tăng cường tiêm mũi vaccine bổ sung, tiêm nhắc lại rất quan trọng.
Theo Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm.
Vừa qua, cơ quan này đã phối hợp Bộ Tư lệnh và Công an thành phố tham mưu thế trận y tế.
Với thế trận này, ba bộ phận liên quan được thành lập.
Với chức năng đánh, nhận diện từ xa và tác chiến hiệu quả.
Để khống chế dập dịch nếu phát hiện biến chủng mới.
Bà Mai thông tin, theo chỉ đạo của Giám đốc Sở Y tế.
Tp hcm sẽ có bệnh viện để tiếp nhận sàng lọc.
Để người bị nhiễm biến chủng này được điều trị tập trung tại nơi riêng biệt.
Theo bà Huỳnh Mai, lãnh đạo Sở Y tế tp hcm, quyết định đưa bệnh nhân COVID-19.
Nhiễm biến chủng Omicron vào Bệnh viện Giã chiến số 12, phường An Khánh, thành phố Thủ Đức.
Bệnh viện này đã giải thể và hoàn thành sứ mệnh trước đó.
Bệnh viện này đang trống, tương đối biệt lập theo từng block tòa nhà.
Sau đó, lực lượng y tế sẽ dễ dàng phân biệt nhóm nguy cơ, người nhiễm bệnh.
Lực lượng y bác sĩ cũng có bộ phận tăng cường để đáp ứng nếu số lượng bệnh nhân tăng cao.